Cà Mau vừa đưa 14 tàu cá mới đi vào hoạt động. Đây là những tàu cá được vay vốn theo Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Đến nay, Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt 84 tàu đủ điều kiện đóng mới và nâng cấp 7 tàu.
Các ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay đóng mới 23 tàu và nâng cấp 2 tàu, đã giải ngân hơn 143 trên 218 tỷ đồng, đang đóng 11 tàu, đã hạ thủy và đưa vào hoạt động 14 tàu.
Ngoài ra, hỗ trợ phí bảo hiểm cho 6.321 thuyền viên với 1,896 tỷ đồng, hỗ trợ phí bảo hiểm thân tàu, ngư lưới cụ 104 tàu với 3,399 tỷ đồng, thực hiện chính sách hỗ trợ vận chuyển hàng hóa cho 107 trường hợp 58 tàu với 4,32 tỷ đồng.